Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đưa ra xét xử 10 bị cáo, trong đó 4 bị cáo cầm đầu mua hơn 100 mét khối gỗ của người dân.
Khai thác trái phép tại địa bàn huyện biên giới Ia Hờ Rai, tỉnh Con Tum.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 bị cáo với tổng hình phạt 34 năm 6 tháng tù.
Liên quan đến vấn đề bất thường của lực lượng biên phòng trong việc để xe gỗ đi qua trạm.
Lưu thông qua tuyến biên giới phụ trách.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã chuyển tài liệu để cơ quan điều tra hình sự Bộ đội Biên phòng xác minh điều tra làm rõ.